Khánh Hòa hiện là tỉnh có số ca mắc sốt xuất huyết đứng đầu khu vực miền Trung.
Từ đầu năm đến nay toàn tỉnh đã có gần 7 ca mắc sốt xuất huyết.
Trong đó có một ca tử vong, phát hiện và xử lý hơn 340 ổ dịch.
So với cả năm 2018 thì số ổ dịch tăng gấp 8 lần, số ca mắc tăng hơn 5 lần.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Khánh Hòa, những năm trước,
Thông thường đỉnh dịch rơi vào tháng 9 và tháng 10.
Tuy nhiên, năm nay dịch lại phát triển mạnh ngay từ những tháng đầu năm.
Dịch bùng phát cao nhất từ tháng 1 đến tháng 3 năm 2000.
Toàn tỉnh ghi nhận hơn 1 ca đến hơn 2.200 ca một tháng, gấp hơn 8 lần so với cùng kỳ.
Các tháng 4 đến tháng 7 bắt đầu giảm dần xuống dưới 1.000 ca mắc một tháng.
Theo chu kỳ của dịch bệnh, có khả năng trong những ngày cuối tháng 7 và mùa mưa năm nay.
Tình hình sốt xuất huyết sẽ còn diễn biến phức tạp.
Ngành y tế tỉnh Khánh Hòa đang tập trung mọi nguồn lực cho công tác phòng chống dịch.